Liên quan đến video clip nhà sư đánh người đăng trên Facebook có tên Đoàn Ngọc Hải.
Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm cho biết đã nắm sự việc trên và đang xác minh kiểm tra.
Trước đó, trong ngày 22 tháng 10, tài khoản Facebook có tên Đoàn Ngọc Hải đăng tải một clip.
Ghi lại cảnh một nhà sư tát vào mặt một người đàn ông. Kèm theo clip được đăng tải là dòng nội dung.
Sài Gòn sáng nay 22 tháng 10 năm 2023, chiếc áo vàng này rất đặc biệt.
Không phải ai cũng có thể khoác lên người mình được.
Bài đăng này ngay lập tức nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Qua xác minh của Giáo hội Phật giáo Tp Hcm, vụ việc trong clip đã xảy ra từ lâu.
Và không phải trên địa bàn tp hcm.
Nhà sư xuất hiện trong clip là trụ trì chùa Phú Hậu, Thừa Thiên Huế.
Đã bị xử lý vào năm 2020.